Cảng vụ Hàng không miền Bắc cho biết vào lúc 7 giờ 20 phút sáng nay, 2 tháng 11, chiếc Airbus A321 neo mang số đăng ký là VNA222 thực hiện chuyến bay từ Hà Nội đi Phú Quốc, được xe kéo ra khỏi vị trí đỗ để khởi hành.
Trong quá trình đẩy máy bay ra đường lăn thì cánh đuôi máy bay Airbus A321neo đã va vào buồng lái máy bay Airbus A321, số đăng ký là VNA590 đang đỗ bên cạnh.
Vụ va chạm khiến chiếc Airbus A321 neo bị móp nhẹ mép thăng bằng ngang cánh đuôi. Còn chiếc Airbus A321 số đăng ký VNA590 bị xây xước phần buồng lái.
Đại diện Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã lập biên bản đình chỉ hai máy bay và các cá nhân có liên quan, đồng thời lập tổ điều tra để làm rõ vụ việc.
Sau sự cố này, hành khách đã được di chuyển sang máy bay khác để tiếp tục thực hiện chuyến bay này.
còn hai chiếc máy bay này đã được di chuyển sang máy bay khác để tiếp tục thực hiện chuyến bay này
Dừng lại để các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra hiện trường, xác minh làm rõ.
Theo phụ lục phân loại sự cố hàng không do Cục Hàng không ban hành, mức độ nghiêm trọng của vụ việc này đã đủ yếu tố để xếp vào mức B, sự cố nghiêm trọng.